Chắc chắn rất nhiều quý vị của Bắc Bộ đang rất mong đợi đợt rét đậm rét hại này kết thúc, phải không chị Mỹ Đinh Hạnh?
Vâng, đúng rồi, trong tuần vừa qua thì trời rét đậm, rét hại, nhiệt độ giảm sâu khiến cho mọi sinh hoạt đều trở nên bất tiện.
Nhất là những cái công việc mà cần phải ở ngoài trời hoặc là đi lại ngoài trời nhiều.
Và lạnh cũng đã ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người già và trẻ em.
Thông tin tích cực là trong thứ ba tuần tới sẽ kết thúc đợt rét đậm rét hại này và trời sẽ ấm dần lên.
Vâng, còn hôm nay và ngày mai thì nhiệt độ Bắc Bộ vẫn không quá 13 độ C. Bắc Trung Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh.
Nên ngày hôm nay vẫn rét hại, nhiệt độ không quá 14 độ C. Nhiệt độ sẽ tăng dần về phía Nam Trung Bộ, dự báo là trong ngày hôm nay còn có mưa nhỏ.
Nam Bộ thời tiết thì vẫn ổn định ở trạng thái là nắng nóng và nhiệt độ là 34 đến 35 độ C.